Trong tháng 2 năm 2020, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 239.267 tỷ đồng, giảm 5,4% so với tháng trước.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa trên địa bàn tp hcm trong tháng 2 năm 2020 đạt gần 73.600 tỷ đồng, giảm hơn 5% so với tháng trước.
Sở dĩ giảm là do tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp, nên người tiêu dùng chỉ mua những thứ thiết yếu nhất.
Và rất hạn chế tới những trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị, chợ, v v.
Trước tình hình trên, Sở Công Thương tp Hcm phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp, các hội ngành nghề.
Kịp thời nắm bắt thông tin, nhu cầu của doanh nghiệp cần hỗ trợ, tiếp cận với hệ thống bán lẻ, chợ truyền thống để điều phối nguồn hàng.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng của thành phố cũng đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát thị trường, thực hiện niêm yết giá cả theo quy định của pháp luật.
Được biết, hiện nay tại nhiều hệ thống bán lẻ, các đơn vị đã tổ chức các chương trình khuyến mãi, giảm giá để kích cầu tiêu dùng.